Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ Công an, từ ngày hôm nay đến ngày 28 tháng 2 năm 2020.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát, tập trung tấn công.
Chấn áp tội phạm trên phạm vi toàn quốc nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phòng ngừa.
Làm giảm tai nạn và ùn tắc giao thông trên các tuyến đường, bảo vệ tuyệt đối an toàn đại hội Đảng.
Bảo đảm các hoạt động giao thông vận tải, nhu cầu vui chơi, lễ hội của nhân dân.
Trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Tân Sửu hai nghìn hai mươi một.
Trọng tâm của đợt cao điểm này là bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt và đường thủy.
Trong đó tập trung vào kiểm soát đối với các hành vi vi phạm về nồng độ cồn, ma túy.
Và các hành vi vi phạm như chạy quá tốc độ, đi không đúng phần đường, làn đường, tránh vượt, dừng đỗ không đúng quy định.
Trong đợt gia quân này, Cục Cảnh sát Giao thông cũng yêu cầu Cảnh sát Giao thông công an các đơn vị địa phương.
Cần nắm chắc tình hình, lịch trình di chuyển và các nơi diễn ra các hoạt động bên lề của các đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các đoàn đại biểu dự Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 đi qua, để kịp thời chủ động bảo đảm trật tự an toàn giao thông phục vụ đại hội.